các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Trong phần tin quốc tế, Brazil và Venezuela gia tăng căng thẳng ngoại giao.
Tây Ban Nha nới lỏng an ninh tại Catalonia.
Thưa quý vị, hôm nay đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã gặp gỡ 9 tài năng trẻ khoa học công nghệ xuất sắc thuộc các lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông, công nghệ y dược, công nghệ sinh học và công nghệ môi trường.
Thay mặt lãnh đạo Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng chúc mừng, biểu dương thành tích và những thành công bước đầu của các tài năng trẻ, các nữ sinh viên tiêu biểu trong lĩnh vực kỹ thuật.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cũng đề nghị Trung ương Đoàn, các tổ chức cần liên kết, mời các nhà khoa học hàng đầu kèm cặp, hướng dẫn các tài năng trẻ.
Cần vận động xã hội để có nguồn lực cho việc bồi dưỡng ươm mầm.
Bộ Giáo dục Đào tạo, các trường đại học cũng cần phát hiện bồi dưỡng các nhân tài.
Mong muốn các tài năng trẻ tiếp tục phát huy tài năng, phải khiêm tốn nhưng cũng cần mạnh dạn trong học hỏi, nuôi dưỡng niềm đam mê, nghiên cứu và đề xuất chính sách phù hợp cho các tài năng trẻ.
Báo cáo với Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, anh Nguyễn Anh Tuấn, Bí thư Trung ương Đoàn cho biết, từ năm 2003, Trung ương Đoàn chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học Công nghệ.
Tổ chức giải thưởng khoa học kỹ thuật thanh niên Quả Cầu Vàng hàng năm, trao cho 10 tài năng trẻ xuất sắc nhất trong lĩnh vực công nghệ thông tin.
Sáng cùng ngày, Trung ương Đoàn phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ đã tổ chức lễ trao giải thưởng khoa học công nghệ thanh niên Quả Cầu Vàng.
Năm 2017, giải thưởng Quả cầu vàng và phần thưởng nữ sinh viên tiêu biểu trong lĩnh vực kỹ thuật năm 2017 tiếp tục được triển khai rộng rãi trên toàn quốc.
Qua hai vòng đánh giá, hội đồng đã bình chọn được 9 tài năng trẻ xuất sắc nhất đạt giải thưởng Quả Cầu Vàng. Trong đó lĩnh vực công nghệ thông tin và truyền thông hai giải thưởng.
Công nghệ môi trường 2 giải thưởng, công nghệ y dược 2 giải thưởng, công nghệ vật liệu mới 1 giải thưởng, công nghệ sinh học 2 giải thưởng.
Cũng tại buổi lễ, Trung ương Đoàn và Bộ Khoa học và Công nghệ công bố trao phần thưởng nữ sinh viên tiêu biểu trong lĩnh vực kỹ thuật năm 2017 cho 20 sinh viên được lựa chọn từ 44 hồ sơ của 28 trường đại học, học viện.
Hôm nay, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức tổng kết công tác thi đua khen thưởng năm 2017, triển khai nhiệm vụ năm.
2018. Tới dự có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận và đánh giá rất cao các phong trào thi đua khen thưởng của tỉnh trong năm qua.
Phó Chủ tịch nước nhấn mạnh, với tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, quyết tâm đổi mới sáng tạo và cùng với những lợi thế vốn có.
Quảng Ninh đã trở thành một trong những điểm sáng nhất trong phát triển kinh tế xã hội, điểm đến của du khách trong và ngoài nước và gần đây là địa phương đi đầu trong cải cách bộ máy hành chính và tổ chức cơ sở Đảng.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã trao nhiều phần thưởng cao quý cho các cá nhân như huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước.
Cho bà Đỗ Thị Hoàng, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy và ông Nguyễn Đức Long, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác từ năm 2012 đến năm 2016, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
thế nhưng trước những chiếc bẫy bằng tôn sắc nhọn như vậy tai nạn vẫn có thể ập đến bất cứ lúc nào
những người tham gia giao thông đi qua những đoạn đường này cần phải hết sức đề cao cảnh giác trước những miếng tôn chìa ra như vậy
đồng thời về phía những nhà đầu tư của công trình cũng cần phải trùng tu sửa chữa lại những đoạn giao tôn bị hỏng để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc

và trẻ em vẫn còn hiện hữu trong các khu dân cư ở phú yên
để giảm thiểu tình trạng này rất cần có những mô hình truyền thông hiệu quả những quy định chặt chẽ của pháp luật và sự chung tay của cả cộng đồng
năm nay đã ngoài năm mươi tuổi nhưng chồng chị hảo vẫn không chịu trí thú làm ăn tối ngày chỉ lo nhậu nhẹt
mỗi lần say khớt anh lại chốt những trận đòn trùy mắng chị thậm tệ
và cứ mỗi lần nhắc đến chồng mình người phụ nữ này đều ấm ức